Từ chức. Đức siết chặt kiểm soát biên giới ngăn người di cư.
Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày thành lập nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Mùng 1 tháng 10 năm 1949, mùng 1 tháng 10 năm 2019, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi điện mừng tới Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Tập Cận Bình, Thủ tướng Quốc vụ viện Lý Khắc Cường, Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Lật Chiến Thư.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Ngoại giao, Chủ tịch Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương Việt Nam Trung Quốc Phạm Bình Minh.
Đã gửi điện mừng tới Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Ngoại giao, Chủ tịch Ủy ban chỉ đạo hợp tác song phương Trung Quốc Việt Nam Vương Nghị.
Chuyển sang một thông tin tiếp theo.
Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 9 năm 2019 tăng 0,32% so với tháng trước.
CPI bình quân 9 tháng đầu năm 2019 tăng 2,5% so với cùng kỳ năm 2018.
Theo đó, nhiều khả năng biến động CPI bình quân chỉ ở mức trên dưới 3% trong năm nay.
Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 9 năm 2019 tăng 1,98% so với cùng kỳ năm trước.
CPI bình quân 9 tháng đầu năm năm 2019 tăng 2,5% so với cùng kỳ năm trước.
So với mục tiêu đặt ra là bình quân dưới 4% thì mức tăng CPI năm nay ở mức kịch bản thấp, vẫn còn dư địa điều chỉnh, ví dụ như giá các loại dịch vụ y tế.
Tuy nhiên, các yếu tố ảnh hưởng đến CPI 3 tháng cuối năm như thị trường, giá xăng dầu điều chỉnh theo giá thế giới.
Thực phẩm tươi sống, giá thịt lợn do dịch tả lợn châu Phi ảnh hưởng nguồn cung nhu cầu đến cuối năm lớn hơn.
Ngoài ra, vẫn tiềm ẩn rủi ro thiên tai, bão, áp thấp nhiệt đới, có thể gây thiếu hụt nguồn cung cục bộ, đẩy giá CPI.
Thời gian qua, việc tích tụ tập trung ruộng đất tại tỉnh Hà Nam đã được tiến hành mạnh mẽ, đạt được những kết quả bước đầu đáng khích lệ.
Tuy nhiên, qua thực tế triển khai đã xuất hiện không ít vướng mắc trong các chính sách cũng như luật đất đai.
Vì vậy cần có biện pháp tháo gỡ để việc tích tụ, tập trung ruộng đất được tiến hành phù hợp với điều kiện thực tiễn.
Đẩy nhanh sự phát triển nền nông nghiệp sản xuất hàng hóa lớn và hiện đại.
Sau gần 2 năm áp dụng hình thức tích tụ tập trung đất đai, tỉnh Hà Nam đã quy hoạch 6 khu sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Với diện tích 650 ha và đã tích tụ được trên 375 ha đất cho doanh nghiệp thuê, thu hút được 5 doanh nghiệp đầu tư vào các khu quy hoạch.
Đến nay, Hà Nam có 81 xã tổ chức tích tụ tập trung liên kết sản xuất trên diện tích hơn 1.600 ha với 151 mô hình sản xuất lúa, rau củ quả tham gia chuỗi liên kết.
Toàn tỉnh đã thành lập mới 13 hợp tác xã, 12 tổ hợp tác, 24 cửa hàng giới thiệu tiêu thụ sản phẩm nông sản, góp phần làm thay đổi nhận thức của người dân về sản xuất và sử dụng sản phẩm nông nghiệp an toàn.
Hà Nam xin thí điểm nhưng mà chưa được các cái cấp chính phủ, chưa được các cái cấp có thẩm quyền cũng như chính phủ là có ý kiến. Bởi vì là nếu.
hà nam xin thí điểm nhưng mà chưa được các cấp chính phủ chưa được các cấp chính phủ chưa được các cấp chính phủ chưa được các cấp chính phủ

Bước đầu đã đặt nền móng, nhân tố quan trọng cho quá trình tích tụ ruộng đất, phát triển sản xuất nông nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa tập trung quy mô lớn.
Giữa năm 2016, tại xã An Nhơn, huyện Châu Thành, một mô hình mới với tên gọi Canh Tân Hội Quán đã ra đời đầu tiên trên vùng đất Sen Hồng, tỉnh Đồng Tháp.
Với tiền đề này, sau đó 3 năm đã có tới 82 hội quán được thành lập.
Không chỉ lan tỏa nhanh, hoạt động hiệu quả mà mô hình hội quán này còn góp phần tích cực trong thực.
Hiện chương trình xây dựng nông thôn mới gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp của địa phương.
Mỗi hội quán ở Đồng Tháp có từ 30 đến 100 người, đa phần đều là nông dân, cùng sản xuất chung một ngành nghề như làm lúa sạch, làm bột, hoa kiểng.
Các loại cây ăn quả như xoài, nhãn, cam quýt và tất cả đều tham gia theo tinh thần tự nguyện, tự cung tự cấp, không ngân sách nhà nước.
Họ chỉ đề nghị nhà nước hỗ trợ giúp cho họ về cái kiến thức làm ăn.
Cũng cảm ơn chính quyền địa phương hỗ trợ để mà.
Có được cái buổi tọa đàm cho bà con nông dân tiếp cận được với tất cả như mấy ông tiến sĩ rồi đó, để mà hỗ trợ vấn đề kỹ thuật.
Định hướng được cho bà con hầu như là yên tâm và vững vàng hơn để mà làm cho nó kết quả nó cao hơn.
Điều đặc biệt, trên nền tảng mô hình hội quán, tỉnh Đồng Tháp đã thành lập được thêm 10 hợp tác xã, nâng tổng số hợp tác xã toàn tỉnh lên 154 hợp tác xã.
Cũng thông qua hội quán, trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp đã xuất hiện thêm nhiều cách làm hay, sáng tạo, mang lại hiệu quả kinh tế cao, điển hình như mô hình cây xoài nhà tôi, cây cam vườn tôi, ruộng nhà mình.
Đồng thời ghi dấu ấn và rõ nét nhất là góp phần cho tỉnh Đồng Tháp sớm hình thành được 5 ngành hàng chủ lực gồm lúa gạo, cá tra, vịt, cây ăn quả và hoa kiểng có giá trị kinh tế cao.
Thì cũng thông qua hội quán để bà con quản lý, để mình tuyên truyền cái lợi ích của đi lao động làm việc ở nước ngoài.
Không có tham gia vào những câu chuyện tệ nạn xã hội, biết chắt chiu, biết giữ gìn và biết đem đồng tiền, đem cái kiến thức về để làm ăn.
Thông qua mô hình hội quán, chúng tôi phát là đưa cái OCOP vào, thông qua mô hình hội quán chúng tôi đưa cái hợp tác xã vào.
Ngoài chuyện sản xuất và làm ăn, hội quán còn là nơi bàn chuyện đời sống, giải quyết các vấn đề chung của xã hội, làm đường, xây cầu, nhà ở, vệ sinh môi trường, an ninh trật tự.
Từ đó thay đổi dần quan điểm.
Cách sống của người dân trong giải quyết vấn đề cộng đồng, từng bước xác định chuyện chung của xã hội là chuyện chung của từng người, từng gia đình.
Mọi người đều có trách nhiệm tham gia thực hiện, cùng huy động nguồn lực xã hội để xây dựng nông thôn mới của địa phương.
Tiếp theo chương trình, từ ngày 30 tháng 9 đến mùng 6 tháng 10, Bắc Bộ mưa dông, Nam Bộ đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Người nặng lòng với lớp học 4.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, khu vực Tây Bắc Bộ từ đêm 30 tháng 9 đến ngày 2 tháng 10 có mưa vài nơi.
Sáng sớm có nơi có sương mù, ngày nắng. Từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 6 tháng 10, mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Phía Đông Bắc Bộ, từ ngày 30 tháng 9 đến ngày mùng 6 tháng 10, mưa rào và rông vài nơi.
Riêng khu vực vùng núi có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Khu vực đồng bằng và ven biển có mưa, mưa rào rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Thủ đô Hà Nội từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 6 tháng 10 có mưa, mưa rào rải rác.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ đêm ngày 30 tháng 9 đến ngày 6 tháng 10.
có mưa rào và rông vài nơi, ngày nắng.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Khu vực Nam Bộ, từ đêm ngày 30 tháng 9 đến ngày 6 tháng 10 có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, xét và gió giật mạnh.
Những ngày qua, thông tin chất lượng không khí tại thủ đô Hà Nội ở mức ô nhiễm.
Đang thu hút sự quan tâm của nhiều người.
Từ đó nhu cầu tham khảo chỉ số chất lượng không khí cũng tăng lên.
Hiện cũng đã có nhiều cổng thông tin hoặc ứng dụng tiện ích.
Để người dân có thể chủ động tham khảo chất lượng không khí.
Và có những biện pháp bảo đảm sức khỏe cho bản thân.
Theo các chuyên gia phân tích, chất lượng không khí tại Hà Nội.
Những ngày gần đây chuyển xấu là do đang ở thời điểm giao mùa.
Thêm vào đó là các yếu tố gây gia tăng khói bụi như các công trình xây dựng.
Hay mật độ dày đặc của các phương tiện giao thông cá nhân.
Chất lượng không khí kém có thể gây ảnh hưởng lớn đến sức khỏe.
Đặc biệt là với người già và trẻ nhỏ.
Vì vậy, việc người dân chủ động tham khảo chỉ số chất lượng không khí là rất cần thiết.
Bên cạnh địa chỉ quen thuộc là moitrườngthudô.vn.
Trên cổng thông tin quan trắc môi trường Hà Nội.
Hiện người dân có thể tham khảo chỉ số chất lượng không khí trên các trang web.
Và ứng dụng trên điện thoại thông minh như AirVisual hay Palm Air.
Với khoảng 80 điểm Dow Sensor tại một số tỉnh thành trên cả nước.
Và riêng tại Hà Nội là 40 điểm.
Hiện nay thì là cái thiết bị cảm biến nó lấy dữ liệu 5 phút một lần, 5 phút một lần.
Và nó cũng sẽ được cập nhật ngay trên cái số liệu tức thời.
Ở trên cái website hoặc là trên cái app.
mobile app của chúng tôi.
Chúng tôi đang sử dụng cái phương pháp tính AQI của Mỹ.
Tức là sử dụng cái số liệu của 11 giờ trước đó.
Để dự nó đoán được hiện tại và một giờ tiếp theo.
Tức là ví dụ, tức là cái số mà hiện lên AQI hiện lên trên app PME.
Nó là theo các khung giờ chẵn 7 giờ, 8 giờ, 9 giờ, 10 giờ.
Nếu mà lúc khoảng độ 8 giờ 20 chúng ta đọc được là chỉ số AQI nó đang là 90 chẳng hạn.
Thì có nghĩa là từ 8 đến 9.
Giờ chỉ số chất lượng không khí nó là.
Người dân cũng đã biết nhiều hơn về cái chất lượng công ty của mình.
Qua các cái ứng dụng, qua các hệ thống quan trắc.
Và như vậy thì là người ta có cái ý thức để người ta ý thức hơn về cái môi trường.
Người ta biết hơn là cái tác hại của sức khỏe đến ra sao.
Và như vậy thì cái thông tin đã kịp thời hơn, nhanh chóng hơn.
Và như vậy tôi nghĩ là rất là tốt.
Nó không chỉ cho người dân.
Mà nó cũng cho những các cái chính quyền rồi cho cả những cái doanh nghiệp để thấy rằng là mình phải có trách nhiệm trong cái việc đấy là giảm thiểu ở trong cái giảm thiểu cái ô nhiễm không khí.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia, khi chủ động theo dõi chỉ số chất lượng không khí.
Người dân nên hạn chế ra đường khi chỉ số lên quá cao, tương đương với cảnh báo màu đỏ và màu tím.
Nếu bắt buộc phải ra đường thì nên đeo khẩu trang có chức năng lọc khí để bảo vệ sức khỏe của bản thân.
Thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận nhiều vụ tai nạn.
Tại các công trường xây dựng do cần trục tháp gây ra.
Vì vậy, các cơ quan quản lý cho rằng cần sớm ban hành những quy định chặt chẽ hơn.
Để bảo đảm an toàn lao động khi vận hành các cần trục tháp, tránh hậu quả từ các tai nạn đáng tiếc.
Theo Sở Xây dựng thành phố Hồ Chí Minh, trên địa bàn thành phố hiện có 224 cần trục tháp được lắp đặt tại 124 công trình.
Trong đó có 140 cẩu tháp do Trung Quốc sản xuất.
Hiện có 6 cần trục tháp tại những công trình ngưng thi công thời gian dài.
Nhưng vẫn chưa tháo dỡ, tiềm ẩn nhiều nguy cơ sập đổ gây tai nạn.
Trong những nguyên nhân dẫn đến sập cần trục tháp xây dựng được chỉ ra có việc sử dụng cần trục tháp đã cũ.
Quá tải, không được bảo trì.
Ngoài ra, không ít trường hợp chủ đầu tư, nhà thầu thi công bất chấp nguy hiểm.
Vi phạm các quy định trong quá trình lắp đặt và vận hành cần trục tháp.
Để bảo đảm an toàn cho người dân nơi cần trục tháp hoạt động, các cơ quan quản lý cần nghiên cứu, đưa ra những quy định chặt chẽ hơn.
Về niên hạn sử dụng cần trục, tăng cường kiểm tra, kiểm định cần trục và có những phương án bảo đảm an toàn khi vận hành.
Tránh để xảy ra tai nạn hay sự cố đáng tiếc.
Hướng tới kỷ niệm 58 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy mùng 4 tháng 10, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Công an tỉnh Lạng Sơn đã tăng cường kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy.
Tổ chức diễn tập các phương án nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại từ cháy nổ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Lạng Sơn đã tăng cường kiểm tra hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Đối với tất cả các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao, tập trung đông người nhằm phòng ngừa, nâng cao hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy.
Tổ chức ký cam kết bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy ở các đơn vị trọng điểm, các cơ sở kinh doanh hàng hóa, khu vực cửa khẩu, trung tâm thương mại.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh, phòng cảnh sát phòng cháy cháy và cứu nạn công an tỉnh đã chỉ đạo đội chữa cháy trung tâm tổ chức thực tập các phương án chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Cũng như là trong công tác thường trực sẵn sàng chữa cháy. Điển hình một số các đơn vị lớn trên địa bàn tỉnh, cũng đội chữa cháy trung tâm đã chủ động phối hợp để tổ chức thực tập.
Diễn tập phương án chữa cháy để chào mừng các cái hoạt động kỷ niệm ngày 4 tháng 10 năm 2019. Qua đó đã nâng cao được khả năng phối hợp chiến đấu giữa lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp và lực lượng chữa cháy cơ sở trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Bên cạnh đó, Trung tâm Phòng cháy chữa cháy tăng cường công tác thường trực sẵn sàng chiến đấu 24 trên 24 giờ, phối hợp với các cơ sở tổ chức thực tập phương án chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ nhằm hạn chế xảy ra cháy, sự cố tai nạn gây thiệt hại về người và tài sản trên địa bàn. Đơn vị cũng tiến hành kiểm tra, chấm điểm một số công ty doanh nghiệp xác nhận đạt tiêu chuẩn điển hình tiên tiến về phòng cháy chữa cháy. Thì với cái khối lượng quản lý rất là lớn và cái đặc thù của ngành điện là một trong những ngành.
bên cạnh đó trung tâm phòng cháy chữa cháy tăng cường công tác thường trực sản trên địa bàn tỉnh đạo sơn
Tỉnh Lạng Sơn đã hướng dẫn các đơn vị rà soát, bổ sung các phương án phòng cháy chữa cháy, nhất là hệ thống thoát hiểm, đồng thời tích cực tuyên truyền nâng cao nhận thức cho mọi người chủ động phòng chống cháy nổ, khả năng ứng phó khi có cháy nổ xảy ra và các biện pháp cứu người, cứu tài sản tại chỗ.
Thưa quý vị, trong bối cảnh kinh tế phát triển, nhu cầu làm đẹp của con người đang được nâng cao. Điều này đòi hỏi chuyên ngành da liễu phải có những thay đổi để theo kịp với xu hướng này.
Vừa qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Hội nghị Khoa học Da liễu miền Nam năm 2019 đã được tổ chức bởi Bệnh viện Da liễu thành phố Hồ Chí Minh. Với chủ đề kết nối chuyên ngành da liễu truyền thống và hiện đại, hội nghị đã thu hút sự tham gia của hơn 1.000 chuyên gia quốc tế và trong nước, cũng như đại diện 21 bệnh viện khu vực phía Nam. Tại hội nghị khoa học này, các chuyên gia đã chia sẻ những kết quả đã đạt được trong năm vừa qua, cũng như giới thiệu các công nghệ tiên tiến trên thế giới. Các chuyên gia quốc tế nhận định, Việt Nam là một trong những quốc gia ứng dụng nhiều công nghệ của thế giới.
Trong việc làm đẹp cũng như chữa bệnh. Tại hội nghị, nhiều bài tham luận như điều trị u máu, bước tiến từ cổ điển đến hiện đại, cơ sở khoa học của mật ong trong điều trị vết thương và hoạt tính kháng khuẩn, laser trẻ hóa da, hành trình từ cổ điển đến hiện đại, v.v.
Chứng tỏ xu hướng kết hợp giữa các yếu tố chữa bệnh truyền thống, kinh điển với phương pháp hiện đại để nâng cao hiệu quả trong chữa bệnh mang đặc thù của ngành da liễu Việt Nam.
Thưa quý vị, tại khóm Nguyễn Du, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, hiện đang tồn tại một lớp học tình thương vô cùng đặc biệt.
Đặc biệt vì lớp học này thuộc diện 4 không, không nhà, không hộ khẩu, không khai sinh, cả khi không cha, không mẹ.
Vậy nên các em chỉ có thể học xong lớp 5 là được ra trường, và người đã chắt chiu, vun vén cho những mầm non kém may mắn này chính là cựu chiến binh Nguyễn Hữu Thời.
Lớp học này thì từ đầu tôi đã có cái tâm nguyện là làm sao không cho trẻ em thất học.
Đó là cái lớn nhất.
Mà nếu là các cháu không được vào cái lớp học chính quy thì các cháu vào lớp học tình thương.
Các cháu vào lớp học tình thương thì các cháu phải biết ít nhất là lớp 5.
Để khi các cháu ra đời, các cháu còn biết một con chữ.
Để các cháu còn có thể xin việc làm.
Các cháu có thể làm được cái đơn để xin việc.
Cho đến nay, tâm nguyện ấy đã được ông Thời và đồng sự tình nguyện thực hiện xuyên suốt 24 năm qua.
Và có hơn 300 em đã tham gia học.
Từ những đứa trẻ cơ nhỡ sống cảnh nghèo túng, phải tha phương tứ xứ, nay đây mai đó cùng gia đình, đôi khi tụ tập đánh nhau trộm cắp vặt.
Giờ đây các em đã được học hành để có thể hòa nhập nhịp sống và đáp ứng cơ bản nhu cầu xã hội, có việc làm và có được cuộc sống ổn định.
Nhưng an tâm được điều này, ông Thời lại lo lắng nặng lòng điều tiếp theo.
Khi mà tình trạng trẻ em thuộc diện 40 vẫn còn khá nhiều trên địa bàn tỉnh.
Cái lớp học nó chật quá.
Như hôm rồi đó là có 6 cháu xin đăng ký vào nữa.
Nhưng mà lúc đã 15 cháu là nó cứng không còn đường đi rồi.
Thì không thể nhận được nữa.
Tôi rất đau lòng.
Nó cũng như các cháu này nhưng mà nó ở các cái phường khác.
Thành ra làm cho mình đỡ.
Đau hơn nhưng mà nói đỡ đau chứ còn thật sự lương tâm mình không cho phép cái này.
Và những tâm nguyện cuối đời, ông Ba Thời vẫn dành hết tình thương cho lớp học.
Tôi rất muốn, rất muốn phòng giáo dục hỗ trợ cho tôi cái này.
Và khi mà các cháu hết lớp 5.
Thì nếu phòng giáo dục muốn thì chúng tôi sẽ đưa các cháu dự thi cùng với các cháu chính quy.
Để rồi phòng giáo dục cấp.
Cho các cháu một cái chứng chỉ là đã hoàn thành cái tiểu học.
Để các cháu bổ túc cho hết cái cấp 2 là cái mơ ước lớn nhất của tôi.
Tôi rất mong xã hội nên giúp cho các cháu ở cái điểm này.
Tuy biết rằng các em thuộc diện đặc biệt này.
Thì việc mong muốn được học tiếp tục là vấn đề vô cùng khó khăn.
Thế nhưng người thương binh này vẫn hoài mong mỏi một niềm tin và kỳ vọng.
Rằng làm sao kết quả của lớp học được công nhận.
Để nhằm giúp các cháu tiếp tục có một.
Tương lai cao hơn, xa hơn và tốt đẹp hơn.
Trong phần tin quốc tế, Thủ tướng Anh Johnson khẳng định không từ chức.
Đức siết chặt kiểm soát biên giới ngăn người di cư.
Thủ tướng Anh Boris Johnson khẳng định sẽ không từ chức.
Để tránh phải tuyên bố trì hoãn ngày Anh rời khỏi Liên minh châu Âu.
Dự kiến diễn ra vào cuối tháng 10 tới.
Ông Boris Johnson khẳng định đã tiếp nhận vị trí lãnh đạo đất nước.
Vào thời điểm khó khăn, nhưng sẽ tiếp tục thực hiện công việc này.
Với niềm tin rằng đó là trách nhiệm của mình.
Thủ tướng Anh kêu gọi đảng bảo thủ thúc đẩy Brexit diễn ra đúng kế hoạch.
Vào ngày 31 tháng 10 tới.
Quan điểm này tuy không được Hạ viện Anh ủng hộ.
Nhưng lại được phần lớn các thành viên đảng cầm quyền ủng hộ Brexit hoan nghênh.
Chính phủ Anh dự kiến sẽ đưa ra các đề xuất thay thế cho điều khoản chốt chặn.
Trong thỏa thuận Brexit mà Anh và EU đã ký năm hai nghìn mười.
Nhưng không được quốc hội nước này thông qua.
Theo Thủ tướng Anh, quan điểm rõ ràng nhất trên toàn châu Âu lúc này.
Là đã đến lúc Brexit diễn ra bởi các quốc gia EU cũng không muốn vấn đề này kéo dài.
Theo thông báo của Bộ Nội vụ Đức, nước này sẽ tăng cường sự hiện diện của cảnh sát.
Tại tất cả các khu vực biên giới nhằm ngăn chặn dòng người di cư bất hợp pháp.
Đặc biệt, công tác tăng cường kiểm soát khu vực biên giới với Áo.
Sẽ được gia hạn tới nửa đầu năm 2020.
Đức đã trở thành một trong những nước chịu ảnh hưởng nhiều nhất.
Trong cuộc khủng hoảng di cư tại châu Âu bùng phát năm hai nghìn.
Khi chính sách cởi mở của Berlin đã giúp hơn 1 triệu người tị nạn nhập cư vào Đức.
Những năm gần đây, số người tị nạn tới Đức đã giảm mạnh.
Song mỗi tháng nước này vẫn có khoảng 11.000 người xin tị nạn mới.
Theo thống kê, Đức hiện có tỷ lệ người di cư cao nhất.
Trong số các nước thuộc Liên minh châu Âu, chiếm 12% dân số nước này.
Sau khi công bố phát hiện ổ dịch tả.
Lợn châu Phi thứ 9, Hàn Quốc đang duy trì cảnh giác cao độ.
Bằng hàng loạt biện pháp tăng cường chống dịch sẽ được triển khai trong tuần tới.
Đề phòng các diễn biến mới, các cơ quan chức năng Hàn Quốc khuyến nghị.
Các địa phương hoãn hoặc hủy các sự kiện liên quan đến gia súc.
Và người dân nên hạn chế tham gia các sự kiện tập trung đông người bên ngoài.
Dù di chuyển nội bộ khu vực nhiễm dịch.
Các chủ phương tiện nhất định phải lắp đặt thiết bị định vị GPS.
Miếng dán chuyên dụng và khử trùng triệt để.
Ngày 27 tháng 9, Hàn Quốc công bố phát hiện ổ dịch thứ 9.
Đúng 10 ngày sau khi xác định ổ dịch đầu tiên ngày 17 tháng 9.
Đặc biệt chỉ trong vòng 4 ngày trở lại đây đã có tới 5 ổ dịch mới được phát hiện.
Cơ quan chức năng Hàn Quốc đã tiêu hủy gần 30.000 con lợn.
Và dự kiến con số này sẽ tăng lên tổng cộng hơn 60.000 con.
Theo xu hướng chung của thế giới, thương mại điện tử ngày càng chiếm ưu thế.
Trong các giao dịch bán lẻ.
Tuy nhiên tại Hàn Quốc, những kênh mua sắm hiện đại vẫn song song tồn tại.
Cùng các kênh mua sắm truyền thống, bởi các khu chợ truyền thống.
Vẫn có sức hút riêng với du khách nhờ sản vật địa phương và các mặt hàng độc đáo.
Những cửa hàng bán bánh crepe đậu xanh ở chợ Gwangjang.
Đang cung cấp món ăn này cho Emart, một trong những siêu thị lớn nhất Hàn Quốc.
Họ đã nhìn thấy cơ hội để ra mắt một cửa hàng tạm thời trong siêu thị.
Còn các cửa hàng khác đã bắt đầu sử dụng các nền tảng trực tuyến.
Và dịch vụ trên mạng truyền thông xã hội.
Nhờ các nền tảng trực tuyến và mạng xã hội công cộng.
Các chợ truyền thống đang nhanh chóng trở thành điểm du lịch hút du khách nước ngoài.
Đến thưởng thức các món ăn Hàn Quốc.
We decided to connect K-food, K-culture, and K-beauty all together under the name of brand. Chúng tôi quyết định kết nối các thương hiệu đồ ăn, văn hóa và làm đẹp của Hàn Quốc cùng nhau.
Dưới cái tên Brand K, chúng tôi muốn quảng bá các sản phẩm truyền thống của Hàn Quốc ra thế giới.
Cho đến bây giờ, chúng tôi chủ yếu hỗ trợ các cửa hàng ngoại tuyến.
Và hiện đại hóa các chợ truyền thống.
Nhưng giờ chúng tôi sẽ bắt đầu tập trung vào việc hỗ trợ các cửa hàng trực tuyến.
Bộ Doanh nghiệp vừa và nhỏ Hàn Quốc đang lên kế hoạch tìm nhiều biện pháp khác.
Để hỗ trợ các tiểu thương tại các chợ truyền thống như thế này.
Mới đây họ đã phát động một chiến dịch với khẩu hiệu.
Mua giá trị cùng chung sống để quảng bá hình ảnh các chợ truyền thống.
Bằng cách thích ứng với xu hướng tiêu dùng mới nhất và mở rộng đối tượng khách hàng.
Các tiểu thương ở các khu chợ truyền thống đã tìm ra cách tồn tại song song với các đối thủ lớn hơn.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.